Tại thành phố Cần Thơ, sau những ngày đầu triển khai luật phòng chống tác hại của rượu bia, công tác triển khai xử phạt, áp dụng quy định mới trong xử lý ở nhiều địa phương đơn vị đã được đẩy mạnh, qua đây cho thấy có nhiều chuyển biến tích cực.
Đường Võ Văn Kiệt, thành phố Cần Thơ được biết là một trong những tuyến phố có nhiều hàng quán và luôn luôn đông đúc khách.
Sau một tuần kể từ khi luật phòng chống tác hại của bia rượu chính thức có hiệu lực, đã có nhiều thực khách dùng nước ngọt thay cho bia. Bên cạnh đó, các dịch vụ đưa đón khách cũng tăng lên so với trước.